Tổ chức họp mặt và tuyên dương, khen thưởng các cá nhân đạt thành tích cao trên các lĩnh vực năm 2017. Phát biểu tại buổi họp mặt, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu đã ghi nhận, biểu dương những đóng góp của các tập thể cá nhân trong tỉnh đã nỗ lực phấn đấu trong công tác, trong học tập, lao động.
Chính sự nỗ lực này đã góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội địa phương trong năm 2015.
Phát huy thành tích đạt được, bước sang năm 2018, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu mong muốn có thêm nhiều những cá nhân tiêu biểu đạt thành tích cao trên các lĩnh vực, góp phần xây dựng quê hương ngày một giàu đẹp, văn minh.
Nhân dịp tổ chức Hội báo Xuân 2018 tại huyện Con Cuông và hưởng ứng Tết vì người nghèo do tỉnh Nghệ An phát động.
Hội Nhà báo Nghệ An đã phối hợp với huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện và Quỹ thiện tâm tập đoàn Vingroup đã trao quà cho các gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn huyện miền núi Con Cuông.
Hội Nhà báo Nghệ An đã trao 200 suất quà cho các gia đình nghèo, có hoàn cảnh khó khăn, đồng bào dân tộc thiểu số ở các xã Châu Khê, Cam Lâm, Lạng Khê, Môn Sơn, huyện Con Cuông, mỗi suất quà 500.000 đồng tiền mặt.
Những phần quà tuy không lớn nhưng là sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của báo chí và nhà tài trợ Quỹ Thiện Tâm, tập đoàn Vingroup, góp phần động viên kịp thời đến các gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn của huyện Con Cuông trong dịp Tết đến xuân về.
Nhằm tránh tình trạng ùn ứ giao thông quanh các bến xe trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các bến xe khách bố trí thêm một số bãi đỗ xe chờ bên ngoài, kịp thời vận chuyển hành khách.
Tại bến xe miền Đông, bãi xe chờ tài được bố trí trên đường Kha Vạn Cân, đoạn từ ga Bình Triệu đến giao lộ Kha Vạn Cân, Phạm Văn Đồng. Khu vực bến xe miền Tây bố trí bãi chờ xe trên đường số 30.
Tại những điểm chờ này, các hãng xe được phép dừng đỗ để chờ đến lượt vào bến vận chuyển hành khách.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố, lượng xe phục vụ Tết hiện rất nhiều, xe khách kinh doanh vận tải theo tuyến cố định gần 2.000 xe và xe khách theo hợp đồng khoảng 49.807 xe.
Ngoài ra, còn số lượng lớn xe khách từ các tỉnh, thành phố khác tham gia vận chuyển hành khách dịp Tết tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày cận kề Tết cổ truyền của dân tộc, tại thành phố ngàn hoa Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Các nhà vườn chuyên sản xuất và kinh doanh hoa lan đang tất bật đưa sản phẩm ra thị trường phục vụ khách hàng trong dịp Tết.
Theo đánh giá của nhiều nhà vườn chuyên trồng hoa địa lan tại Đà Lạt, năm nay thời tiết khá thuận lợi, ít sâu bệnh, nên hầu hết các giống hoa phục vụ cho thị trường Tết sinh trưởng và phát triển tốt.
Dù năm nay hoa địa lan bung nở sớm hơn dự kiến, nhưng hoa đẹp, số lượng cũng khá dồi dào, đủ cung cấp thị trường Tết.
Theo khảo sát, hoa địa lan năm nay vẫn giữ giá khá ổn định so với năm trước.
Giao động từ 300.000 đồng đến 1,2 triệu đồng một cành.
Riêng hoa lan hồ điệp ít bị ảnh hưởng bởi điều kiện thời tiết.
Hàng năm vào dịp Tết, loài hoa này được thị trường ưa chuộng.
Năm nay, hoa lan hồ điệp vẫn giữ mức giá từ 120 đến 300 nghìn đồng mỗi cành, tùy loại, chất lượng và số lượng hoa trên mỗi cành.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức gặp mặt và chúc mừng năm mới văn nghệ sĩ trí thức tiêu biểu của thành phố.
Đây là dịp để động viên và ghi nhận những đóng góp của đội ngũ những người hoạt động trong các lĩnh vực của thành phố trong một năm vừa qua.
Năm 2017, thành phố Đà Nẵng tiếp tục gặt hái được nhiều thành công trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội, thu ngân sách gần 25.000 tỷ đồng.
vượt mười hai phần tiền của các lĩnh vực
Kế hoạch thu hút đầu tư FDI 111,9 triệu USD, tăng hơn 6,5 lần. Tổng lượt khách tham quan.
Du lịch đến Đà Nẵng ước đạt 6,6 triệu lượt, tăng 19% so với năm 2016. Năm 2017, đội ngũ trí thức.
Văn nghệ sĩ thành phố đã đóng góp quan trọng trong việc tổ chức nhiều hoạt động nghiên cứu khoa học.
Văn hóa mang tầm quốc gia và quốc tế trên địa bàn thành phố, góp phần nâng cao đời sống vật chất.
Văn hóa tinh thần cho nhân dân.
Chương trình nhằm chăm lo cho sinh viên khó khăn, đón Tết xa nhà, có hộ khẩu thường trú từ Phú Yên.
Gia Lai trở ra phía Bắc, đang học tập tại các trường đại học, cao đẳng, trung cấp trên địa bàn thành phố.
Tham gia chương trình, các bạn sinh viên được giao lưu văn nghệ đón xuân, chia sẻ với các bạn sinh viên có chung hoàn cảnh.
Ngoài ra, Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên thành phố tặng 2.000 phần quà với giá trị mỗi phần quà trị giá 700.000 đồng.
Đặc biệt, trung tâm còn tổ chức các chương trình như việc làm Tết cho sinh viên, chương trình tặng vé xe cho sinh viên khó khăn về quê đón Tết.
Thăm và tặng quà cho sinh viên ở lại ký túc xá và khu nội trú, vận động quà tặng cho thiếu nhi, quà xuân cho em.
Chương trình đem lại không khí ấm áp cho sinh viên xa nhà, thân tình bên bạn bè cùng cảnh ngộ và bớt đi nỗi nhớ nhà, nhớ người thân.
Đồng thời, thể hiện sự quan tâm của xã hội đến sinh viên khó khăn không có điều kiện về quê đón Tết.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn thành phố đã tổ chức lễ ra quân các đội hình tình nguyện điều phối giao thông.
Trước Tết Mậu Tuất 2018 tại 8 điểm cửa ngõ có lưu lượng phương tiện lớn trên địa bàn thành phố.
Điểm cửa ngõ có lực lượng tình nguyện viên tham gia điều phối giao thông gồm bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, bến xe An Sương.
Ngã tư Thủ Đức, ngã tư Nguyễn Xí, Đinh Bộ Lĩnh, ngã tư Xô Viết Nghệ Tĩnh, Nguyễn Xí, Ung Văn Khiêm, ngã tư Quốc lộ 50, Nguyễn Văn Linh và khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Đội tình nguyện điều tiết giao thông đã được tập huấn về kỹ năng điều phối giao thông và xử lý tình huống khi xảy ra ùn tắc.
Giúp các phương tiện lưu thông dịp trước Tết được thuận tiện hơn.
Để hỗ trợ, đặc biệt là hỗ trợ những anh cảnh sát giao thông rồi những anh thanh niên xung phong để làm cái công việc điều tiết giao thông. Em cảm thấy công việc này rất là ý nghĩa vì mình góp được một phần công sức của mình, nhỏ bé của mình để góp phần làm cho thành phố văn minh hơn, rồi cống hiến sức trẻ của mình cho xã hội.
Nếu mà tuyến đường này xảy ra ùn tắc thì lúc đó em sẽ ra em phân làn đường và em tìm chỗ nào là chỗ có thể mọi người đi dễ dàng thuận tiện hơn thì em sẽ chỉ dẫn mọi người đi theo hướng đó trước.
Bên cạnh đó, đội hình điều tiết giao thông cũng phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Cảnh sát giao thông điều phối lưu lượng xe lưu thông trên các tuyến đường.
Nhằm cải thiện đáng kể về tình trạng ùn.
Tắc giao thông, kéo giảm số vụ tai nạn và tuyên truyền đến người dân ý thức chấp hành giao thông.
Chúng tôi tổ chức thực hiện thành 4 ca hoạt động trong ngày.
Mỗi ca chúng tôi sẽ có các bạn thanh niên, đoàn viên cùng tham gia với lực lượng chức năng là phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Để cùng tham gia hướng dẫn, điều phối, giúp đỡ người dân để chúng ta sẽ có lưu hành giao thông.
Nó sẽ trơn tru và nó đảm bảo cái tính an toàn trong cái hoạt động.
Thông qua chương trình, ban tổ chức mong muốn mỗi đoàn viên, hội viên thanh niên ý thức chấp hành luật giao thông.
Chung tay xây dựng giao thông an toàn và thân thiện.
Đặc biệt, điều tiết giao thông tại các tuyến đường có lưu lượng xe đông trước dịp Tết Nguyên đán.
Giúp người dân và xe cộ lưu thông được thông thoáng, thuận tiện.
Thành phố Hội An.
Chuẩn bị đưa hệ thống điện mặt trời vào vận hành.
Năm 2017, số doanh nghiệp thành lập mới đạt kỷ lục cao nhất từ trước đến nay với gần 127.000 doanh nghiệp.
Đây là con số vừa được Tổng cục Thống kê đưa ra vào chiều ngày 6 tháng 2 tại Hà Nội.
Theo Tổng cục Thống kê, số doanh nghiệp thành lập mới cả nước năm 2017.
đạt kỷ lục cao nhất từ trước đến nay với gần một trăm hai mươi bảy doanh nghiệp
26.859 doanh nghiệp, tăng 15,2% so với năm 2016.
Trong đó ngành bán buôn bán lẻ chiếm tỷ lệ cao nhất trong số doanh nghiệp mới thành lập, chiếm 35.
tổng số vốn đăng ký của các doanh nghiệp thành lập mới năm hai nghìn mười bảy là gần một ba trăm linh tỷ đồng tăng bốn mươi năm bốn so với năm trước đó

Thưa quý vị, trong tháng đầu năm 2018 đã có 5 nhóm hàng có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu trong tháng đầu năm 2018 ước đạt 19 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 33% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó đã có 5 nhóm hàng có kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ là điện thoại và linh kiện, hàng dệt và may mặc.
Xuất khẩu máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, xuất khẩu giày dép và nhóm hàng máy móc thiết bị.
Dụng cụ phụ tùng.
Đáng chú ý, kim ngạch xuất khẩu nhóm hàng công nghiệp chế biến ước đạt 15,62 tỷ đô la Mỹ, tăng 34,6% so với cùng kỳ và chiếm tỷ trọng khoảng 82.
Dẫn đầu là mặt hàng điện thoại và linh kiện với kim ngạch xuất khẩu đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 80,7% so với cùng kỳ.
Tiếp đến là hàng dệt may và may mặc.
Tính đến hết tháng 1 năm 2018, Việt Nam đã xuất khẩu 2,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,6% so với cùng kỳ.
Trong khi đó, xuất khẩu máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện đạt kim ngạch 2,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 37,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cũng trong tháng 1, xuất khẩu giày dép đem về 1,3 tỷ đô la Mỹ và nhóm hàng máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng đạt 1,05 tỷ đô la Mỹ.
Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, những ngày này đơn vị thi công việc lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Tại khu vực quảng trường sông Hoài đang khẩn trương hoàn thành.
Khi đi vào hoạt động, hệ thống này sẽ cung cấp điện cho các thiết bị công cộng tại trung tâm phố cổ.
Và dành cho việc tổ chức các sự kiện văn hóa ở đô thị cổ này.
Trong những ngày qua, mặc dù thời tiết ở miền Trung có mưa và rét lạnh.
Nhưng các công nhân và kỹ sư vẫn đang nỗ lực thi công lắp đặt gần 150 tấm pin.
Với diện tích khoảng 300 m hai tại khu vực quảng trường sông Hoài, thành phố Hội An.
Đây là nơi có giải ánh nắng mặt trời phân bổ mạnh và ổn định.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời này khi hoàn thành sẽ được tích hợp thông qua hệ thống ắc quy tự động.
Có thể sử dụng liên tục trong vòng 4 ngày khi điện lưới bị sự cố.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời này được thiết kế để cung cấp cho phố cổ Hội An.
Và Trung tâm Văn hóa Hội An.
Nó sẽ giảm được chi phí sử dụng.

Điện năng của lưới và khi mà.
Có mất điện lưới thì nó sẽ duy trì được.
Theo công suất hiện tại thì nó sẽ duy trì được tầm 4 ngày.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời tại thành phố Hội An có tổng nguồn vốn đầu tư là 3,5 tỷ đồng.
Trong đó 90% kinh phí do chính phủ Đức tài trợ.
Sau khi hệ thống điện năng lượng mặt trời hoàn thành.
Sẽ cung cấp hơn 55 kW một giờ, phục vụ tốt cho các hoạt động trình diễn nghệ thuật đường phố.
Đối với cái hệ thống năng lượng mặt trời này.
Tuy chỉ có khoảng 55 kWh thôi.
Nhưng mà nó cũng rất là ý nghĩa trong cái vấn đề định hướng cái sinh thái du lịch.
Cái thứ hai nữa là trong cái hoạt động du lịch tại một cái khu di sản.
Thì toàn bộ cái hệ thống này sẽ được thắp sáng cho các cái hoạt động lồng đèn.
Rồi các điểm trang trí trong khu phố cổ.
Chúng tôi rất vui khi thành phố Hội An xây dựng hoàn thành hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Điều này càng ý nghĩa hơn là thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa thành phố Hội An.
Với thành phố Wernigerode và chính phủ Đức với Việt Nam thêm bền chặt.
Chính phủ Đức mong muốn giúp địa phương phát huy tối đa nguồn năng lượng phong phú và có thể tái tạo.
Giúp giữ gìn và làm cho đô thị cổ đẹp hơn.
Người dân ngày càng có ý thức bảo vệ môi trường, sử dụng nguồn năng lượng sạch trong tương lai.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời tại thành phố Hội An sẽ chính thức vận hành vào ngày 9 tháng 2 tới.
Khi công trình này được đưa vào sử dụng, không chỉ tiết kiệm năng lượng mà còn góp phần hình thành và khuyến khích cộng đồng.
Có thói quen sử dụng nguồn năng lượng tái tạo thân thiện với môi trường.
Kiểm toán nhà nước vừa có báo cáo về việc hoàn thiện cơ chế chính sách quản lý sử dụng đất đai.
Sau khi đã kiểm toán việc quản lý sử dụng đất đai dự án khu đô thị giai đoạn hai nghìn.
Tại Hà Nội, Bình Dương, Đồng Nai, Lào Cai, Thành phố Hồ Chí Minh, Cam Ranh, Khánh Hòa.
Và Sầm Sơn, Thanh Hóa. Qua đó, nhiều sai sót trong việc quản lý sử dụng đất đã được chỉ ra.
Kết quả kiểm toán cho thấy nhiều sai sót hạn chế trong công tác quản lý, sử dụng đất.
Các địa phương này không lựa chọn chủ đầu tư theo hình thức đấu thầu dự án hoặc đấu giá quyền sử dụng đất.
Mà ban hành văn bản công nhận chủ đầu tư theo hình thức chỉ định.
Một số địa phương cho phép chuyển mục đích sử dụng đất đối với một số dự án không đúng đối tượng theo quy định của chính phủ.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh quy hoạch không căn cứ vào quy hoạch chung đã làm mật độ và số lượng dân số tăng.
Gây áp lực lớn tới hệ thống hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội, đặc biệt là giao thông đô thị, y tế, giáo dục.
Kiểm toán nhà nước đã kiến nghị xử lý tài chính hơn 8.300 tỷ đồng.
Trong đó tăng thu ngân sách nhà nước của các dự án được kiểm toán gần 4.000 tỷ đồng.
Đồng thời kiến nghị các địa phương xem xét xử lý hoặc xác định lại tiền sử dụng đất, tiền thuê đất tăng thêm.
Mà qua kiểm toán tạm xác định là hơn 4.300 tỷ đồng.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vẫn còn có khá nhiều xã phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm do không được cấp nước sạch tập trung.
Vì vậy, để đẩy nhanh tiến độ, đưa dự án nhà máy nước mặt sông Đuống sớm.
Phục vụ nhu cầu sử dụng nước sạch của người dân, công nhân tại công trường thi công đang gấp rút thực hiện các hạng mục.
Phấn đấu đưa dự án về đích kịp và vượt tiến độ đã đề ra.
Hiện nay trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vẫn còn có khá nhiều xã phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm do không được cấp nước sạch tập trung.
Nhiều nhà vẫn phải xây bể lắng, lắp đặt hệ thống lọc tiêu chuẩn, nhưng chất lượng nước không cải thiện được nhiều.
Tại xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm, hơn 10 năm nay, nhiều hộ dân vẫn phải sử dụng nguồn nước từ giếng khoan như thế này.
Thực hiện mục tiêu xây dựng một hệ thống cấp nước sạch bền vững cho thành phố Hà Nội, tháng 3 năm hai nghìn.
Nhà máy nước mặt sông Đuống được khởi công với tổng mức đầu tư gần 5 tỷ đồng.
Trên diện tích đất khoảng 62,5 hectare tại khu vực xã Phù Đồng và xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm.
Nhà máy được xây dựng theo công nghệ dây chuyền xử lý nước hiện đại.
Với công suất giai đoạn 1 là 300 m ba trên ngày đêm.
Có thể đáp ứng nhu cầu sử dụng nước cho khoảng 3 triệu dân thuộc 8 quận huyện của thủ đô.
Thì dự kiến trong tháng 10 năm 2018 chúng tôi sẽ phát nước cho bà con ở tại thủ đô.
Bà con sẽ được hưởng một cái nước sạch, đặc biệt là sạch.
Để tìm cái hướng đi cho cái nước sạch trên địa bàn huyện và xem.

Chúng tôi thấy rằng là chủ trương thành phố.
Đã có kêu gọi đầu tư và công ty nước mặt sông Đuống đã về làm với huyện.
Đây là một cái chủ trương đáp ứng được cái chỉ tiêu.
Và Chủ tịch thành phố cũng đã cam kết với Hội đồng nhân dân thành phố là.
Đến năm 2020, trên địa bàn toàn thành phố Hà Nội.
Trong đó có Gia Lâm, nhân dân sẽ được sử dụng nước sạch.
Chứ không phải là 100% nhân dân được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Quên đi cái giá rét của những ngày cận Tết.
Những ngày này, không khí trên công trường nhà máy nước mặt sông Đuống.
Vẫn rất khẩn trương.
Chấp nhận vui Tết trên công trường, cán bộ công nhân viên.
Người lao động vẫn tập trung sản xuất, thi công.
Đáp ứng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ dự án.
Đưa dự án sớm về đích, đáp ứng mong mỏi của hàng triệu người dân thủ đô.
Đang khát nước sạch.
Thưa quý vị, từ cuối tháng 1 cho đến nay,
Tại miền Bắc xuất hiện nhiều đợt rét đậm rét hại.
Và đây cũng là thời điểm mà bệnh nhân nhập viện.
Vì bệnh cúm gia tăng đột biến.
Trong đó nhiều nhất là trẻ em.
Hiện mỗi ngày, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Đã tiếp nhận hơn 100 bệnh nhân, cả người lớn và trẻ em.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Chủng virus cúm mùa đang lưu hành hiện nay.
Chủ yếu là cúm Ah3N3 và cúm B.
Chưa phát hiện chủng virus cúm mới.
Cũng như sự đột biến làm tăng độc tính.
Bệnh cúm Ah3N2, cúm Ah1N1, cúm B và cúm C.
Bệnh cúm mùa là bệnh truyền nhiễm.
Cấp tính.
Với biểu hiện sốt, đau đầu, đau cơ, mệt mỏi.
Sổ mũi, đau họng và ho.
Tác nhân gây bệnh chủ yếu là.
Các chủng virus cúm A H3N2, cúm Ah1N1, cúm B và cúm C.
Theo các bác sĩ, cúm mùa có thể lây lan thành dịch.
Đe dọa sức khỏe trẻ em.
và gây quá tải chuyên khoa nhi tại các bệnh viện.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân.
Cần vệ sinh mũi họng hàng ngày.
Che mũi miệng khi hắt hơi.
Thường xuyên rửa tay với xà phòng.
Giữ ấm cơ thể, ăn uống đủ chất để nâng cao thể trạng.
Phụ huynh cần đưa trẻ em đi tiêm vaccine phòng bệnh cúm.
Và hạn chế tiếp xúc với người mắc hoặc nghi ngờ mắc bệnh.
Vừa qua, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Phối hợp với Hội Mỹ thuật Hà Nội.
Và Hội Mỹ thuật Phan Phan Hàn Quốc.
Đã tổ chức chương trình giao lưu.
Mỹ thuật hiện đại Việt Nam và Hàn Quốc.
Triển lãm giới thiệu tới công chúng thủ đô.
Tác phẩm tranh nghệ thuật.
Trong đó có 19 tác phẩm của 19 họa sĩ Việt Nam.
Và 36 tác phẩm của 17 họa sĩ Hàn Quốc.
Các tác phẩm của họa sĩ hai nước.
Được sáng tác đa dạng thể loại với nhiều chất liệu.
Khác nhau như sơn mài, sơn dầu.
Mực tàu, mực Hàn Quốc.
Giấy sang di, giấy gió, lụa.
Những khoảnh khắc về vẻ đẹp thiên nhiên.
Cuộc sống thường nhật, sự phát triển hiện đại.
Cùng nét văn hóa truyền thống đặc sắc.
Của quê hương đất nước, là nguồn cảm hứng sáng.
Của họa sĩ hai nước.
Thông qua tác phẩm, các họa sĩ đã giới thiệu.
Những nét đặc trưng riêng của hai nền.
Mỹ thuật Việt Nam và Hàn Quốc.
Chúng tôi mang các tác phẩm đến triển lãm.
Lần này nhân dịp kỷ niệm 25 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam.
Và Hàn Quốc. Và chúng tôi hy vọng rằng.
Các tác phẩm này sẽ đóng góp vào việc.
Mở rộng giao lưu trên các lĩnh vực.
Văn hóa và kinh tế giữa hai nước.
Đã thể hiện được một cái.
Những tác phẩm thể hiện được về.
Đề tài Hà Nội rất là rõ nét.
Và cũng bằng nhiều.
Cái cách thể hiện.
Có những họa sĩ.
Thì là tả thực, cũng họa sĩ.
Thì họ biểu hiện.
Rồi cũng có họa sĩ thì vẽ trừu tượng.
Nhưng tất cả đều thể hiện.
Một cái đề tài về Hà Nội.
Đó là con người Hà Nội.
Đó là phong cảnh Hà Nội.
Đó là cuộc sống của người Hà Nội.
Phát triển và đang xây dựng.
Giao lưu mỹ thuật.
Hiện đại Việt Nam Hàn Quốc.
Là hoạt động thiết thực góp phần tăng cường.
Giao lưu văn hóa, thắt chặt tình hữu nghị.
Và hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Trong phần tin quốc tế.
Bầu cử Tổng thống Nga.
tổng thống vladimir putin chính thức được đăng ký tranh cử
tổng thống vladimir putin chính thức được đăng ký tranh cử

ngoại trưởng tổng thống nga vladimir putin
Các hoạt động giao lưu quốc phòng.
Trong phiên họp ngày hôm nay.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga đã thông qua quyết định đăng ký.
Của đương kim Tổng thống Nga.
Với tư cách là ứng cử viên tranh cử.
Tổng thống Nga nhiệm kỳ tới.
Là ứng cử viên độc lập.
Ông Putin là ứng cử viên thứ ba được đăng ký tranh cử trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới. Несколько месяцев спорили ведущие политологи. Trước đó, lãnh đạo Đảng Dân Chủ.
Vladimir Zhirinovsky và ứng cử viên Đảng Cộng sản Liên bang Nga Pavel Grudinin.
Được đăng ký mà không cần thu thập chữ ký của cử tri ủng hộ.
Do được các đảng có ghế trong quốc hội đề cử.
Đối với ứng cử viên của các đảng ngoài quốc hội.
Để được đăng ký cần phải nộp cho Ủy ban bầu cử Trung ương Nga ít nhất 100.000 chữ ký.
Và nhiều nhất là 105.000 chữ ký của cử tri ủng hộ.
Đối với cử tri độc lập cần phải nộp ít nhất 300.000 chữ ký.
Và nhiều nhất là 315.000 chữ ký cử tri ủng hộ.
Hiện vẫn còn 5 ứng cử viên khác đang chờ được đăng ký.
Vận động viên Nga đã bị cấm tranh tài tại Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Do vụ bê bối doping của nước Nga đã làm đơn kháng cáo.
Về lệnh cấm của Ủy ban Olympic Quốc tế IOC lên tòa án này.
Chỉ có 169 vận động viên Nga được IOC mời tham gia thi đấu tại Olympic Pyeongchang 2018.
Tuy nhiên, những vận động viên này sẽ chỉ được thi đấu với tư cách độc lập.
Và không phải dưới màu cờ sắc áo của Nga.
Trong số 32 vận động viên Nga kháng cáo lệnh cấm thi đấu tại Olympic.
Có nhà vô địch Olympic trượt băng tốc độ nổi tiếng Victor An.
Và vận động viên giành huy chương vàng Olympic môn trượt ván bắn súng Anton Shipulin.
Trong ngày 7 tháng 2, Tòa án trọng tài thể thao sẽ tiến hành phiên điều trần.
Xem xét các đơn kháng cáo trên, tức là chỉ 2 ngày trước khi diễn ra khai mạc Olympic Pyeongchang.
Nếu đơn kháng cáo của các vận động viên này thành công.
Khả năng họ sẽ có thể tham gia tranh tài ở Hàn Quốc cũng rất thấp.
Nhật Bản và Trung Quốc vừa nhất trí nối lại các hoạt động giao lưu quốc phòng.
Giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản và quân giải phóng nhân dân Trung Quốc.
Sau 6 năm bị gián đoạn do các tranh cãi về chủ quyền lãnh thổ tại quần đảo Senkaku.
Hiện do Nhật Bản kiểm soát mà Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là Điếu Ngư.
Trong một thông báo, ông Sasakawa Ohi, chủ tịch danh dự quỹ Sasakawa Peace.
Chuyên tổ chức chủ trì các hoạt động giao lưu giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản.
Và Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc.
Trước đây cho biết, trong cuộc gặp lãnh đạo của phía Trung Quốc cùng ngày.
Hai bên đã nhất trí nối lại các hoạt động giao lưu quốc phòng.
Theo thông báo, các hoạt động giao lưu có vai trò rất quan trọng.
Trong việc thúc đẩy giao lưu quốc phòng giữa hai nước.
Hiện hai bên đang sắp xếp, đàm phán nội dung giao lưu và thời gian cụ thể.
Tuy nhiên, các hoạt động giao lưu dự kiến sẽ được nối lại ngay từ trong tháng 4 tới.
Trong khi đó, thì tại quốc gia Tây Á Iran, tất cả các trường học tại thủ đô Tehran của nước này.
Đang tiếp tục phải đóng cửa.
Không phải vì ngập lụt mà là do mức độ ô nhiễm không khí đang ở mức cao.
Quyết định đóng cửa các trường tiểu học tiếp tục được áp dụng mở rộng.
Đối với các trường phổ thông và đại học tại Tehran.
Ngoại trừ bốn vùng ghi nhận mức độ ô nhiễm thấp hơn.
Ngoài ra, chính quyền thành phố Tehran cũng áp đặt nhiều biện pháp hạn chế.
Các phương tiện cá nhân lưu thông trên đường.
Đồng thời đình chỉ các hoạt động công nghiệp gây ô nhiễm.
Theo số liệu thống kê mới nhất, mật độ bụi trung bình trong không khí.
Tại thành phố Tehran trong ngày năm tháng 2.
Ở mức 173 microgram trên một mét khối.
Thậm chí là lên tới 231 microgram trên mét khối.
Ở khu vực phía đông thành phố.
Giới chức Iran cũng khuyến cáo những người thuộc diện có nguy cơ cao.
Mắc bệnh như trẻ em, phụ nữ mang thai.
Người già hay những người đã mang bệnh về tim mạch.
Không nên ra ngoài trời.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào.